Xin kính chào và mời quý vị cùng đến với những tin tức trong bản tin 113 online cập nhật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam ông Lê Viết Hưng, nguyên Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Đồng Nai.
Theo Công an tỉnh Đồng Nai, ông Lê Viết Hưng bị bắt để điều tra về hành vi vi phạm quy định về bồi thường hỗ trợ tái định cư.
Khi nhà nước thu hồi đất. Cụ thể, ông Lê Viết Hưng đã vi phạm quy định về bồi thường hỗ trợ tái định cư.
Khi nhà nước thu hồi đất và vi phạm các quy định về quản lý đất đai xảy ra tại Trung tâm Phát triển Quỹ đất tỉnh Đồng Nai.
Chi nhánh thành phố Biên Hòa, Đồng Nai. Ngoài ông Lê Viết Hưng, Công an tỉnh Đồng Nai còn khởi tố bị can.
Thi hành lệnh bắt khám xét đối với Nguyễn Tấn Tài, nguyên giám đốc Trung tâm Phát triển Quỹ đất tỉnh Đồng Nai.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án để xử lý theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa cũng đã khởi tố bị can đối với ông Hà Duyên Lục.
Chú tại huyện Yên Định, nguyên trưởng phòng tài nguyên môi trường huyện Yên Định do có vi phạm trong công tác hỗ trợ giải phóng mặt bằng.
Gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước số tiền hơn 8,8 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa đã áp dụng biện pháp cấm đi khỏi nơi cư trú đối với ông Hà Duyên Lục.
Được biết ông Hà Duyên Lục hiện đang là phó ban tổ chức huyện ủy Yên Định, nhiệm kỳ.
Ông Lục bị khởi tố do liên quan đến sai phạm trong giai đoạn 2018-2019, làm trưởng phòng tài nguyên môi trường huyện Yên Định.
Trong thời gian này, ông Lục đã ký tờ trình tham mưu cho ông Lưu Vũ Lâm, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Yên Định.
Phê duyệt mức hỗ trợ giải phóng mặt bằng sai quy định tại dự án khu công viên trung tâm và khu dân cư số 1, thị trấn Quán Lào, huyện Yên Định.
Gây thiệt hại cho nhà nước số tiền hơn 8,8 tỷ đồng.
Về vụ án này, trước đó vào ngày 27 tháng 12 năm 2021, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa đã khởi tố bị can.
Đối với ông Lưu Vũ Lâm, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Yên Định về tội vi phạm quy định về bồi thường và hỗ trợ tái định cư khi nhà nước thu hồi đất.
Ông Lâm cũng được áp dụng biện pháp cấm đi khỏi nơi cư trú. Vụ việc đang được công an tỉnh Thanh Hóa tiếp tục điều tra làm rõ.
Với hành vi chiếm đoạt tài sản, Nguyễn Thị Lành, trú tại huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình, đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh tạm giam 4 tháng để điều tra làm rõ.
Từ đầu năm 2021, Nguyễn Thị Lành đã kêu gọi người thân bạn bè cùng góp tiền để đầu tư mua đất sinh lợi nhuận.
Để tạo lòng tin với những người được huy động góp vốn, Lành đã tự tạo ra các tin nhắn điện thoại thể hiện nội dung nhắn tin với những người làm việc ở một số sở ngành liên quan trao đổi về những dự án đầu tư có lợi nhuận cao.
Ngoài ra, Lành còn tự soạn các văn bản quyết định của Sở Tài nguyên Môi trường tỉnh Quảng Bình thể hiện nội dung về các ưu đãi lãi suất cao nhưng thực tế là không có thật.
Lành chụp ảnh các tài liệu này và gửi cho những người huy động vốn để họ tin tưởng giao tiền.
Sau khi nhận được tiền, Lành đã sử dụng một phần để trả lãi nhằm lấy lòng tin để họ tiếp tục chuyển thêm tiền đầu tư cho Lành.
Với thủ đoạn trên, Lành đã nhận tiền từ nhiều người với số tiền hơn 16,4 tỷ đồng và đến cuối năm 2021 thì không còn khả năng chi trả nên các nạn nhân đã viết đơn tố cáo đối tượng đến cơ quan công an.
Bị bắt quả tang cùng số lượng lớn heroin, đối tượng Trần Văn Khánh, chú huyện Thanh Chương, tỉnh Nghệ An vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Nghệ An.
Khởi tố về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tổng trọng lượng số heroin thu được lên tới hơn 1,1 kg. Được biết, đối tượng Trần Văn Khánh đã có tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Thông tin từ Công an thành phố Hải Phòng cho biết cơ quan cảnh sát điều tra Công an thành phố Hải Phòng đã ra quyết định khởi tố bị can.
thực hiện tội mua bán trái phép chất ma túy và tiêu thụ tài sản

Sức mỹ phẩm gần 150 triệu đồng, gửi vào tài khoản cá nhân 20 triệu đồng, còn hơn 1 tỷ đồng đem gửi bạn. Dù biết số tiền mình cướp được, dù biết số tiền mà mình tiêu xài là tang vật của vụ cướp ngân hàng Vietcombank Đình Vũ, nhưng mà Thủy đã không trình báo đến cơ quan công an. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Phòng đã ra quyết định khởi tố vụ án và bắt tạm giam đối với Nguyễn Văn Nam về hành vi cướp tài sản và Trần.

thực hiện tội mua bán trái phép chất ma túy và tiêu thụ tài sản

thông tin từ công an thành phố hải phòng cho biết cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố hải phòng đã ra quyết định khởi tố bị can
thực hiện tội mua bán trái phép chất ma túy và tiêu thụ tài sản

Và thực hiện, lực lượng an ninh điều tra công an tỉnh Yên Bái chủ động bám sát địa bàn, nhất là những địa bàn phức tạp, nắm chắc.

thực hiện tội mua bán trái phép chất ma túy và tiêu thụ tài sản

thực hiện tội mua bán trái phép chất ma túy và tiêu thụ tài sản

thông tin từ công an thành phố hải phòng cho biết cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố hải phòng đã ra quyết định khởi tố bị can
Phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội cũng về tội đánh bạc.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng.
69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi bản tin 113 online cập nhật.
Xin kính chào tạm biệt.